Diễn đàn củng cố nâng cao hiệu quả hoạt động của các hợp tác xã nông nghiệp.
Ứng phó với biến đổi khí hậu vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Diễn ra dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ tại tỉnh Đồng Tháp.
Tham gia diễn đàn còn có các bộ ngành, doanh nghiệp, hợp tác xã cùng các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Tại diễn đàn, các đại biểu một lần nữa nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác xã nông nghiệp.
Là cầu nối để giúp người nông dân tiếp cận các giải pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hợp tác xã không chỉ dừng lại ở liên kết và tiêu thụ nông sản cho người nông dân.
Mà phải tổ chức lại hoạt động sản xuất, bảo quản và chế biến sản phẩm.
Bên cạnh vai trò chủ lực ở cơ sở của hợp tác xã nông nghiệp.
Việc ứng phó với biến đổi khí hậu ở đồng bằng sông Kiểu Long rất cần sự chung tay của cả hệ thống.
Bao gồm từ việc đa dạng hóa phát triển nông nghiệp, thay đổi lịch thời vụ.
Đến xây dựng các chương trình, kế hoạch thích ứng với biến đổi khí hậu, khai thác sử dụng tài nguyên nước.